Tai nạn lao động, bệnh nghề nghiệp đối với khu vực lao động tự do.
Đang là một trong những vấn đề rất được người lao động quan tâm.
Đặc biệt, những vụ tai nạn ngoài ý muốn xảy ra trong thời gian gần đây đặt ra câu hỏi.
Người lao động tự do được bảo đảm hay hỗ trợ như thế nào đối với các rủi ro tai nạn lao động?
Để trả lời câu hỏi này sẽ là phần trao đổi của biên tập viên Mỹ Linh cùng với chuyên gia của chương trình.
Xin mời biên tập viên Mỹ Linh.
Vâng, xin cảm ơn biên tập viên Hoàng Trang.
Thưa quý vị, theo báo cáo mới nhất từ Cục An toàn Lao động, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Thì năm 2018, tai nạn lao động xảy ra có xu hướng tăng cao đối với khu vực không có hợp đồng lao động.
Và tăng đến 18,6% so với năm 2017.
Để quý vị khán giả có góc nhìn sâu hơn về vấn đề này, chúng tôi đã mời đến trường quay.
Tiến sĩ Ngô Thị Ngọc Anh, Giám đốc Trung tâm Nghiên cứu Giới, Gia đình và Phát triển Cộng đồng.
Trước tiên thì xin được cảm ơn bà đã đến với trường quay của Truyền hình Nhân dân ngày hôm nay. Vâng, xin cảm.
Vâng, và sau đây thì xin mời khách mời của chúng ta cùng quý vị khán giả.
Hãy cùng theo dõi một đoạn thông tin ngắn của chúng tôi.
Năm 2018, khu vực lao động không có hợp đồng xảy ra 907 vụ tai nạn, làm 970 người lao động bị nạn.
Số người chết vì tai nạn lao động làm việc không theo hợp đồng là 417 người, tăng 59,16% so với năm 2000.
số vụ tài nạn lao động chết người là ba trăm chín mươi bốn vụ tăng năm mươi bảy

Số người bị thương nặng 255 người, nạn nhân là nữ 178 người.
Trung bình một ngày sẽ có khoảng 2,5 vụ tai nạn lao động đối với lao động tự do, khiến cho gần 3 lao động bị nạn.
Năm 2018, việc chấp hành báo cáo tai nạn lao động với lao động không theo hợp đồng được thực hiện tốt hơn với báo cáo của 51 trên 63 tỉnh thành.
Tuy nhiên, công tác điều tra tai nạn lao động vẫn chưa được triển khai đầy đủ.
Quy định của pháp luật, việc tai nạn lao động xảy ra đối với người lao động không có hợp đồng lao động.
Đặc biệt, các lao động di cư, lao động từ nông thôn lên thành phố gây ra những thiệt hại và có thể sẽ là con số báo động nếu được thống kê và báo cáo đầy đủ.
Vâng, chúng ta đã cùng vừa xem đoạn clip vừa rồi.
Và thưa bà, việc quản lý và ngăn ngừa những tai nạn lao động xảy ra đối với những lao động mà không có hợp đồng.
Thì chúng ta đang thực hiện điều đó như.
hiện nay trên thị trường lao động của chúng ta chúng ta đang thực hiện điều đó như thế nào
Động của chúng ta thì ngoài cái lực lượng lao động làm việc trong khu vực chính thức.
Thì còn vô vàn những người lao động làm việc trong khu vực chúng tôi gọi là phi chính thức.
Họ phải đối mặt với vô vàn những cái thách thức khó khăn.
Việc đầu tiên là họ chưa được ký kết hợp đồng lao động.
Họ không được tiếp cận với chính sách an sinh xã hội khi bị tai nạn lao động hoặc là bị những bệnh nghề nghiệp.
Thì họ chỉ được hỗ trợ ngay lúc đó để mà có thể đảm bảo được cái việc là họ đến cấp cứu ở bệnh viện.
Họ có thể được trị thương còn cả một cái quãng đời rất sau này để mưu sinh cho bản thân họ, cho gia đình họ.
Thì hầu như không được quan tâm. Và chúng ta thấy rõ ràng đây là một cái điều bất công.
Vậy nói cụ thể hơn về bối cảnh hiện tại thì.
Đối với những người lao động tự do mà họ chẳng may xảy ra những tai nạn lao động.
Thì hiện nay là họ và người thân của họ sẽ nhận được những cái sự bảo vệ cũng như là sự bảo đảm như thế nào?
Họ đều được có một cái sự hỗ trợ nhất định của chính phủ.
Tuy nhiên nó chỉ là cái hỗ trợ tạm thời, hỗ trợ trước mắt.
Nhưng nếu như những người đó bị những cái tai nạn, ví dụ như ảnh hưởng đến cái mất sức khỏe trên 50%.
Hoặc là vấn đề ví dụ như là bị tai nạn về chi trên chi dưới, hoặc là ví dụ về mắt chẳng hạn.
Hầu như là chưa được một cái sự đền bù một cách thỏa đáng đối với những cái việc mà họ đã đóng góp.
Cũng như là cái việc mà họ cần phải có mưu sinh lâu dài sau này.
Vậy thì để có thể góp phần giảm thiểu cũng như là ngăn ngừa những cái rủi ro tai nạn lao động xảy ra đối.
Đặc biệt là đối với những lao động tự do như vậy.
Thì theo quan điểm cá nhân của bà là chúng ta cần phải có những giải pháp thiết thực nào hơn nữa?
Và cũng như là bà có đề xuất gì trong việc xây dựng những cái hệ thống pháp luật và chính sách?
Để giúp cho các lao động tự do có thể được bảo đảm cái quyền lợi của họ một cách tốt nhất?
Hiện nay thì hệ thống pháp luật của chúng ta mới chỉ quan tâm tới những người được ký kết hợp đồng lao động.
Và một điều chúng ta thấy rằng là vì lợi nhuận, rất nhiều các doanh nghiệp không ký hợp đồng lao động.
Lẩn tránh để mà không phải đền bù, không phải hỗ trợ.
Cho những người lao động chẳng may người ta bị tai nạn rủi ro trong lao động.
Hoặc là người ta bị mắc bệnh nghề nghiệp.
Cái điều đó đưa ra một cái vấn đề là tại sao chính phủ không đưa những người lao động khu vực phi chính thức đấy.
Vào một cái khung pháp luật nhất định.
Mặc dù chúng ta có yêu cầu họ là tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Nhưng cái bảo hiểm xã hội tự nguyện hiện nay nó cũng còn là một cái khoảng trống rất lớn để mà họ có thể tham gia.
Một là tuổi họ lớn, hai là họ không có đủ cái nguồn thu nhập để họ có thể tham gia vào cái bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Còn cái bảo hiểm thất nghiệp hay cái bảo hiểm tai nạn thì rõ ràng là bảo hiểm xã hội tự nguyện không bao gồm.
Đấy là một cái thiệt thòi rất lớn và chúng tôi cũng rất là mong muốn trong cái thời gian tới đây.
Khi mà Quốc hội hoặc là cơ quan chức năng trong cái quá trình mà bổ sung sửa đổi cái luật bảo hiểm xã hội.
Thì mở rộng cái gói bảo hiểm xã hội ra cho những người lao động, đặc biệt là lao động nữ.
Và cũng cần sự vào cuộc của thanh tra lao động.
Chứ còn hiện nay mới chỉ thanh tra trong cái khu vực nhà nước, trong cái khối doanh nghiệp thôi.
Thì chưa đủ, chúng ta còn chưa quan tâm tới những cái người lao động trong những cái khu vực.
Mà gặp rất nhiều những cái rủi ro, những cái tai nạn nghề nghiệp hiểm nguy.
Ví dụ như là khai thác hầm lò hoặc là những cái người khai thác cát, khai thác khoáng sản tự do.
Họ làm việc trong một cái môi trường hoàn toàn bất hợp pháp, chui lủi.
Và họ cứ phải trốn tránh cái sự kiểm tra giám sát của chính quyền địa phương.
Cũng như là của cơ quan chức năng.
Do đó cần phải có cái sự kiểm tra giám sát chặt chẽ, rất sát sao.
Để tránh gây ra những cái hiểm họa.
Cho chính bản thân người lao động và cho những cái rủi ro cho xã hội.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ của bà.
Và một lần nữa xin được cảm ơn bà đã đến với trường quay của chúng tôi ngày hôm nay.
Vâng, xin cảm ơn các bạn.